Thông tin đầu tiên đến từ Đồng Nai, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai vừa phối hợp với Công an thành phố Long Khánh.
Bắt giữ đối tượng Hoàng Văn Bắc, trú tại huyện Xuân Lộc để điều tra về hành vi giết người.
Theo thông tin ban đầu, Hoàng Văn Bắc và vợ là chị Ngô Thị Yến Ngọc đều làm công nhân tại công ty trách nhiệm hữu hạn Jumbo.
Đóng tại khu công nghiệp Suối Tre ở thành phố Long Khánh.
Thời gian gần đây giữa hai vợ chồng thường xảy ra mâu thuẫn nên đã gửi đơn ly hôn đến tòa án và đang chờ giải quyết.
Tuy nhiên, chiều tối ngày 27 tháng 10, Bắc đi xe máy đến nhà xưởng số 5 của công ty.
Thì thấy vợ mình đang ngồi nói chuyện với đồng nghiệp là anh Phan Đình Gia Anh.
Nghĩ rằng vợ mình có quan hệ tình cảm với anh này, Bắc đã lấy một cây xẻng tại nhà xưởng.
Đến đánh nhiều cái vào đầu của anh Gia Anh khiến nạn nhân tử vong.
Sau khi gây án, Bắc đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Tuy nhiên, đối tượng này đã bị bắt giữ sau đó chưa đầy một giờ đồng hồ.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.
Qua công tác nắm tình hình, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Ninh Bình đã phát hiện.
Trên địa bàn huyện Kim Sơn, tỉnh Ninh Bình có một nhóm đối tượng tổ chức đánh bạc.
Sử dụng công nghệ cao với quy mô lớn.
Quá trình điều tra xác minh, lực lượng công an đã xác định Phan Quang Đông và Phan Thúc Định.
Đều trú tại huyện Kim Sơn, là đối tượng cầm đầu đường dây đánh bạc này.
Căn cứ tài liệu trinh sát đã thu thập vào hồi 18 h 45 phút ngày 26 tháng 10.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an tỉnh Ninh Bình.
Đã bắt giữ 11 đối tượng trong đường dây đánh bạc bằng hình thức mua bán số lô số đề.
Sử dụng công nghệ cao, khám xét khẩn cấp nơi ở của các đối tượng.
Lực lượng công an thu giữ số tiền hơn 145 triệu đồng, 25 điện thoại di động.
Và nhiều giấy tờ liên quan đến hoạt động mua bán số lô số đề.
Qua đấu tranh và khai thác dữ liệu ban đầu, cơ quan công an xác định.
Số tiền các đối tượng huy động vào việc đánh bạc từ ngày 1 tháng 10 năm 2021 đến nay.
Là hơn 10 tỷ đồng.
Các đối tượng khai nhận sau khi ghi bảng số lô số đề.
Của các đối tượng tham gia đánh bạc trên địa bàn.
Thì tổng hợp và báo cáo cho Quang Đông và Thúc Định.
Hiện phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Ninh Bình đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Chiều nay sau 2 ngày xét xử phúc thẩm, Tòa án nhân dân tỉnh Đắk Lắk đã tuyên án 8 bị cáo.
Liên quan đến vụ án phá kết sắt trộm tiền ngay trong trụ sở xã Tam Giang, huyện Krông Năng.
Trước đó vào đầu tháng 12 năm 2018.
Trần Anh Võ là cán bộ tư pháp hộ tịch của xã Tam Giang đã thông tin cho một bị cáo biết.
Về việc thủ quỹ của xã Tam Giang sắp đi nhận tiền lương và phụ cấp.
Các đối tượng đã lên kế hoạch trộm số tiền này trong kết sắt của xã Tam Giang.
Tối ngày 12 tháng 12 năm 2018, các đối tượng mang theo các dụng cụ như búa, đục.
Kim Cộng Lực đến trụ sở xã Tam Giang cậy cửa phòng kế toán, phá kết sắt.
Lấy số tiền hơn 400 triệu đồng.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử Tòa án nhân dân tỉnh Đắk Lắk.
Đã tuyên phạt 8 bị cáo tổng cộng hơn 70 năm tù giam.
Trong vụ án này có thêm một bị cáo là Hoàng Thập Nhất.
Nhưng tại phiên tòa sơ thẩm, bị cáo Nhất đã thành khẩn khai báo và chấp nhận án phạt tù.
Tám bị cáo còn lại.
Kháng cáo nên Tòa án nhân dân tỉnh Đắk Lắk mở phiên tòa phúc thẩm để xét xử.
Thưa quý vị, hiện nay công tác phòng chống dịch vẫn đang được thực hiện linh hoạt.
Thích ứng với tình hình thực tế.
Tại các địa phương vẫn có các chốt kiểm soát dịch bệnh với mục đích là yêu cầu người dân.
Ra vào địa phương phải khai báo y tế, bảo đảm công tác truy vết nếu có dịch bệnh xảy ra.
Thế nhưng một số đối tượng lại có thái độ chống đối, không hợp tác.
Tại tỉnh Ninh Bình, đối tượng Phan Tấn Thương vừa bị công an thành phố Ninh Bình.
Ra quyết định khởi tố về hành vi chống người thi hành công vụ.
Khi đối tượng đã liều lĩnh tăng ga thông chốt, đâm thẳng vào chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Đang làm nhiệm vụ.
Hình ảnh từ camera ghi lại cho thấy vào lúc 20 h 8 phút ngày 23 tháng 10.
Tại chốt kiểm soát dịch bệnh khu vực cầu Non Nước xuất hiện xe ô tô mang biển kiểm soát 35A.
Do Phan Tấn Thương điều khiển đi từ vùng dịch huyện Ý Yên, tỉnh Nam Định vào địa bàn thành phố Ninh Bình.
Khi được lực lượng chức năng yêu cầu dừng xe để khai báo y tế, đối tượng Thương.
Sau khi dừng lại đã tiếp tục nhấn ga tăng tốc.
Đâm thẳng vào cán bộ cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Sau khi tôi về chốt thì cán bộ cảnh sát giao thông đã kiểm tra, ra lệnh dừng xe kiểm tra.
Do tôi sợ tôi không bị tôi bị mất bằng nên là tôi đã tăng ga bỏ chạy. Mục đích của tôi chỉ là để bỏ chạy thôi.
Tôi nhận thức được là nếu như mà nhấn ga bỏ chạy là sẽ gây nguy hiểm cho cảnh sát giao thông.
Nên là tôi mới nhấn ga từ từ để bỏ chạy. Mục đích của tôi là chỉ để bỏ chạy thôi.
Việc người dân vào thành phố Ninh Bình phải khai báo y tế là cần thiết.
Bởi hiện nay, các địa phương giáp ranh với Ninh Bình đang xuất hiện các chùm ca bệnh COVID-19.
Do vậy, hành vi cố tình không dừng xe, khai báo y tế mà tông thẳng vào lực lượng cảnh sát giao thông đang làm nhiệm vụ.
Là hành vi cực kỳ nguy hiểm, coi thường pháp luật.
Cũng theo cơ quan công an, Phan Tấn Thương đã có một tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Và một tiền sự về xâm hại sức khỏe người khác.
Qua cái việc trên thì chúng tôi thấy rằng là cái công tác phòng dịch là hết sức cần thiết để đảm bảo cái quyền lợi chung cho mọi người.
Việc tổ chức dừng lại để khai báo, hướng dẫn khai báo y tế là cần thiết.
Cũng rất mong là nhân dân và mọi người tham gia giao thông chấp hành.
Nên chia sẻ với lực lượng tuần tra kiểm soát cũng như cảnh sát giao thông chung.
Bản chất là cũng giúp cho mọi người để thực hiện tốt hơn về công tác phòng dịch.
Và tạo điều kiện tốt nhất cho mọi người trong công tác đi lại.
Và tuy nhiên là cũng là cảnh báo rằng.
Những cái việc, những hành vi mà anh tấn công lại lực lượng làm nhiệm vụ.
Thì cũng sẽ bị xử lý kiên quyết trước pháp luật.
Tình trạng chống người thi hành công vụ đã xảy ra tại nhiều địa phương trong thời gian qua.
Và đều đã bị xử lý nghiêm khắc.
Trong vụ việc lần này, các cơ quan tư pháp thành phố Ninh Bình.
Đang tiến hành hoàn thiện các thủ tục pháp lý để đưa vụ án ra xét xử điểm.
Nhằm đảm bảo tính răn đe chung trong xã hội.
các cơ quan tư pháp thành phố ninh bình đang tiến hành hoàn thiện các thủ tục pháp lý để đưa vụ án ra xét xử điểm

đang tiến hành hoàn thiện các thủ tục pháp lý để đưa vụ án ra xét xử điểm
Khoảng 6 giờ sáng cùng ngày, người dân nghe tiếng động mạnh tại căn nhà 5 tầng.
Trên đường Trần Quang Quá, phường Hiệp Tân, quận Tân Phú nên chạy ra xem.
Lúc này người dân phát hiện cụ bà ngoài 70 tuổi là người sống trong căn nhà này đã tử vong.
Thi thể nằm vắt ngang trên cổng sắt lối ra vào.
Nhận tin báo, công an quận Tân Phú, tp hcm có mặt khám nghiệm hiện trường.
Lấy lời khai nhân chứng, trích xuất camera an ninh quanh khu vực làm rõ nguyên nhân.
Bước đầu xác định nạn nhân rơi từ tầng cao xuống.
Tuy nhiên, nguyên nhân dẫn đến vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Đoàn đặc nhiệm biên phòng miền Nam chủ trì phối hợp với đồn biên phòng Kiển Phước.
Bộ đội biên phòng tỉnh Tiền Giang đã bắt giữ hàng chục đối tượng và cùng 6 tàu chở hàng ngàn tấn cát.
Khai thác lậu trên vùng biển giáp ranh giữa thành phố Hồ Chí Minh và Tiền Giang.
Mỗi xà lan khai thác cát có chiều dài lên đến 50 mét.
Hai bên mạng xà lan được đặt nhiều máy bơm nối kính với hàng chục vòi hút lớn.
Mỗi vòi hút có đường kính lên đến 30 cm, thọc sâu xuống lòng biển để hút cát.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã bắt giữ 6 tàu đang chở hơn 1.000 tấn cát.
Cùng gần 20 thuyền viên. Tất cả đều không có chứng chỉ chuyên môn hành nghề, phương tiện không có giấy tờ.
Không xuất trình được giấy tờ hợp pháp về số cát có trên tàu.
Theo nhiều ngư dân tại địa phương, tình trạng khai thác cát biển trái phép.
Tại khu vực giáp ranh giữa thành phố Hồ Chí Minh và Tiền Giang đã tồn tại từ lâu.
Có thời điểm lên đến hàng chục tàu hút cùng kéo nhau về đây khai thác cát.
Khiến cả vùng biển bị náo động, tạo ra các hố sâu từ 20 đến 30 cm.
Khiến dòng chảy thay đổi và tận diệt nguồn sinh sản của tôm cá.
Hiện toàn bộ số tàu cùng hàng hóa và thuyền viên đã được lực lượng chức năng.
Đưa về neo đậu tại khu vực sông Vàm Cỏ thuộc huyện Gò Công Đông.
Để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định.
Khoảng 7 giờ 30 phút sáng nay ngày 28 tháng 10, tại giao lộ Lê Thị Riêng, quốc lộ 1.
Thuộc địa phận quận 12 tp hcm xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Giữa xe container và xe máy làm một người tử vong.
Thời điểm trên, xe container biển số 51C21612 lưu thông trên đường Lê Thị Riêng.
Khi đến giao lộ với quốc lộ 1 thuộc phường Thới An, quận 12.
Thì xảy ra va chạm với xe máy biển số 52U4 9105 do một phụ nữ cầm lái chạy cùng chiều.
Sau va chạm, người phụ nữ bị xe container cuốn vào gầm tử vong tại chỗ.
Lực lượng chức năng phải dùng con độ để nâng bánh xe container mới đưa được nạn nhân ra ngoài.
Quá trình xử lý hiện trường đã khiến giao thông qua khu vực ủng ứ.
Người dân địa phương cho biết nút giao thông Lê Thị Riêng và quốc lộ 1 thường xuyên xảy ra tai nạn giao thông.
Một phần do khu vực này có mặt đường khá hẹp, lại tập trung nhiều phương tiện có trọng tải lớn.
Kính thưa quý vị, chỉ còn hơn 2 tháng nữa là hết hạn chuyển đổi sang biển số xe nền vàng.
Đối với các xe vận tải hàng hóa và vận chuyển hành khách.
Và từ ngày 1 tháng 1 năm 2022, cơ quan chức năng sẽ tiến hành kiểm tra, xử phạt đối với các phương tiện này.
Và để không mắc lỗi vi phạm này từ khi nới lỏng giãn cách.
Số lượng hồ sơ làm thủ tục đổi biển nền vàng tại tp hcm đã tăng vọt.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Dịch tại tp hcm kéo dài đã ảnh hưởng không nhỏ đến công việc cũng như cuộc sống của nhiều hộ gia đình.
Gia đình ông Ngô Đức Dũng cũng không ngoại lệ.
Từ người làm việc văn phòng, giờ ông Dũng đã chuyển qua làm tài xế taxi công nghệ.
Sau khi quyết định dùng xe 4 chỗ của gia đình xin chuyển đổi sang biển số nền vàng.
Tôi từng là làm về công tác văn phòng, nhưng mà do bây giờ cái việc mà coi như kiếm lại để mà coi như cái vị trí đó nó rất là khó.
Cho nên là tôi chuyển sang là tôi lái xe để kinh doanh theo Grab và Gojek.
Hiện tại tôi chưa có biển số vàng.
Cho nên là tôi phải chuyển sang biển số vàng để đảm bảo cái thủ tục quy định của nhà nước.
Trước thời hạn không còn nhiều, ngay sau khi nới lỏng giãn cách.
Nhiều tổ chức cá nhân đã tranh thủ đi làm thủ tục cấp chuyển đổi biển số nền vàng.
Kể từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 26 tháng 10.
Tại đội đăng ký quản lý phương tiện giao thông cơ giới đường bộ.
số hai trăm tám mươi hai nơi trang long phường mười hai
Quận Bình Thạnh đã có 7.682 lượt hồ sơ đăng ký cấp đổi biển số kinh doanh vận tải.
Trong đó chiếm hầu hết là chuyển đổi sang nền vàng với hơn 6.700 lượt.
Thấy trên TV với lại báo chí nó cũng viết là giờ sắp hết hạn đổi ra.
Nên cũng tranh thủ đổi cho nó xong để nay mai chạy nó bị phạt. Vô đây thì mình dứt dứt.
Tiên thì người ta bắt mình khai báo y tế và sát khuẩn đầy đủ.
Rồi người ta mới cho vô mình làm hồ sơ.
Chứ không phải là vô muốn vô là vô.
Nó cũng an toàn nhưng mà mùa dịch này thì mình phải kỹ lưỡng cho mình tí xíu.
Xong tôi cũng mang theo giấy sát khuẩn trong giỏ xách.
Thời hạn đổi sang biển số nền vàng đến ngày 31 tháng 12 năm 2021.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Các trường hợp không làm thủ tục cấp đổi sang biển số vàng sẽ vi phạm với lỗi.
Không thực hiện đúng quy định về biển số theo nghị định 100 của chính phủ.
Với lỗi này.
Bị phạt tiền từ 2 đến 4 triệu đồng đối với cá nhân và từ 4 đến 8 triệu đồng đối với tổ chức.
Thống kê của Phòng Cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt Công an tp hcm cho biết.
Hiện toàn thành phố còn hơn 50.000 xe kinh doanh vận tải chưa đổi sang biển số vàng.
Thì chú phải có cái số giấy phép đăng ký kinh doanh vận tải do cái cơ quan là Sở Giao thông Vận tải Hồ Chí Minh cấp và cái thông tin.
Giấy phép kinh doanh vận tải ở đây là cấp ngày này.
Và chú có thể là chú đi làm bất cứ ngày nào trong tuần, kể cả thứ bảy và chủ nhật.
Và trường hợp mà đổi sang biển số vàng đối với xe kinh doanh vận tải thì theo thông tư quy định là.
Thời hạn nó là sẽ hết ngày 31 tháng 12 năm 2021, là thời hạn cuối cùng để đổi biển số vàng cho xe kinh doanh vận tải.
Nếu sau thời hạn này nếu mà chú không thực hiện cái việc cấp đổi biển số theo quy định thì sẽ bị xử phạt.
Lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông công an thành phố cũng đưa ra khuyến cáo.
Tới các tổ chức cá nhân đang hoạt động kinh doanh vận tải cần chủ động tới cơ quan đăng ký xe.
Để làm thủ tục cấp đổi biển số nền vàng.
Thời gian làm việc buổi sáng từ 7 h 30 đến 11 h 30 phút, buổi chiều 13 h đến 17 h, tất cả các ngày trong tuần.
Kính thưa quý vị, mặc dù phạm pháp hình sự trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh giảm so với cùng kỳ.
Nhưng mà thời gian gần đây thì tội phạm trộm cướp lừa đảo chiếm đoạt tài sản đang có chiều hướng gia tăng.
Và đây là thông tin vừa được đại diện công an thành phố cho biết tại buổi họp báo.
Cung cấp thông tin về tình hình phòng chống dịch và.
Đại diện công an tp Hcm cho biết sau khi tháo gỡ tất cả các chốt kiểm soát trên địa bàn giáp ranh.
Từ ngày 26 tháng 10, Giám đốc Công an thành phố giao công an các quận huyện chủ trì, phối hợp với các đơn vị liên quan.
Tiếp tục tuần tra lưu động, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm phòng chống dịch tại bến xe, ga tàu.
Tuyến đường vận chuyển hàng hóa, hành khách liên tỉnh, xứ phạt người vi phạm nồng độ cồn.
Cụ thể mỗi ngày, các đơn vị tổ chức khoảng 600 tổ tuần tra kiểm soát, xử.
Trường hợp về trật tự an toàn giao thông.
Đến nay, công an thành phố đã tăng cường các biện pháp phòng chống tội phạm, an ninh chính trị được giữ ổn định.
Về tội phạm phạm pháp hình sự, từ ngày 1 tháng 10 đến ngày 28 tháng 10.
Xảy ra 216 vụ, giảm 78 vụ so với cùng kỳ.
Trên địa bàn thành phố xảy ra 26 vụ cướp, giảm 22 vụ so với cùng kỳ, nhưng tăng 16 vụ so với liền kề.
Vụ trộm, giảm 29 vụ so với cùng kỳ nhưng tăng 40 vụ so với liền kề.
Về tội phạm lừa đảo chiếm đoạt tài sản xảy ra 22 vụ, tăng 12 vụ so với cùng kỳ và tăng 11 vụ so với liền kề.
Để trấn áp các loại tội phạm này, Công an tp Hcm đã chỉ đạo các phòng nghiệp vụ, công an các quận huyện.
Thành phố Thủ Đức chủ động nắm chắc, dự báo sát đúng tình hình.
Kịp thời tham mưu các chủ trương giải pháp giữ vững trật tự an toàn xã hội.
Ngoài ra, các đơn vị tăng cường tuần tra kiểm soát phòng ngừa, ngăn chặn tội phạm.
Đảm bảo trực tự công cộng, an toàn giao thông, việc chấp hành quy định về phòng chống dịch bệnh.
Tiếp tục một thông tin liên quan đến một dự thảo mới.
Đó là Bộ Tài chính đang lấy ý kiến dự thảo nghị định quy định mức thu lệ phí trước bạ đối với ô tô.
Rơ móc hoặc sơ mi rơ móc được kéo bởi ô tô và các loại xe tương tự xe ô tô.
Cụ thể, Bộ Tài chính đề nghị giảm 50% lệ phí trước bạ cho xe ô tô sản xuất.
Lắp ráp trong nước, đồng thời cũng đang để chống ngày có.

Đáng chú ý, Bộ Tài chính cho biết việc giảm lệ phí trước bạ có thể giúp tăng tổng thu ngân sách.
Bộ Tài chính cho rằng biện pháp giảm 50% mức thu lệ phí trước bạ đối với xe ô tô sản xuất.
Lắp ráp trong nước chỉ kéo dài trong vòng 6 tháng.
Đây được xem là biện pháp hỗ trợ ngắn hạn nhằm tháo gỡ vướng mắc khó khăn.
Cho ngành sản xuất lắp ráp ô tô trong nước trước những tác động tiêu cực của dịch COVID-19.
Liên quan đến dự án được dư luận vô cùng quan tâm.
Đường sắt Cát Linh Hà Đông, Phó Thủ tướng Lê Văn Thành vừa yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải.
Bàn giao dự án cho Hà Nội trước ngày 10 tháng 11 năm 2021.
Ngoài ra, Bộ Giao thông Vận tải hỗ trợ Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh đẩy nhanh tiến độ triển khai mới.
Thêm các tuyến đường sắt đô thị, phấn đấu từ nay đến năm 2025.
Có thể khánh thành đưa vào sử dụng một số tuyến.
Sau 10 năm thi công, dự án đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông ở Hà Nội đã cơ bản hoàn thành.
Nhưng các bộ ngành liên quan.
Vẫn chưa thể chốt thời điểm để đưa dự án vào khai thác thương mại.
Thưa quý vị và các bạn, thay vì chỉ được hoạt động với tần suất 5% lượt chuyến.
Và chở khách tối đa bằng 50% số ghế. Vừa qua, sau khi có hướng dẫn của Bộ Giao thông Vận tải.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã có công văn về việc tổ chức hoạt động vận tải.
Đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Theo văn bản này thì xe khách tại Hà Nội.
Chạy tuyến liên tỉnh sẽ được hoạt động bình thường.
Tuy nhiên, theo ghi nhận, kể từ ngày văn bản này có hiệu lực cho đến nay.
Thì dù nhiều quy định đã nới lỏng hơn trước.
Thì tại các bến xe, hành khách đi xe liên tỉnh vẫn rất thưa thớt.
Còn các doanh nghiệp vận tải cũng chỉ hoạt động cầm chừng. Xe thì được mới hoạt động 5% và trên xe chỉ chở 50% số lượng hành khách nên là cũng.
Gây khó khăn trong việc đi lại, vận chuyển từ vùng này sang vùng khác. Khoảng 6 tháng rồi bây giờ em mới về quê. Em cũng đặt vé mất 3-4 hôm để liên hệ đặt vé để về quê ạ.
Dịch ổn định rồi thì lên điều tiết thêm số lượng xe rồi chuyển về các vùng các địa phương nhiều hơn.
Để cho người dân tiện đi lại để về quê hoặc là về địa phương.
Hiểu được mong muốn của người dân, từ ngày 21 tháng 10.
Hà Nội đã thực hiện theo quyết định số 1812 của Bộ Giao thông Vận tải.
Hoạt động vận tải hành khách được hoạt động trở lại bình thường.
Với một số quy định được nới lỏng hơn.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên.
Tại bến xe Mỹ Đình, hiện mới có các tuyến xe liên tỉnh như tuyến Tuyên Quang, Quảng Ninh.
Cao Bằng, Sơn La, Lạng Sơn, Phú Thọ, Vĩnh Phúc.
Nhưng mỗi ngày cũng chỉ có khoảng 100 lượt xe hoạt động, bằng 10% so với trước.
Còn tại bến xe nước ngầm, hoạt động vận tải đã có dấu hiệu nhộn nhịp hơn.
Nhiều xe chạy tuyến Nghệ An Hà Tĩnh đã sớm quay trở lại hành trình.
Tuy nhiên, nhiều nhà xe chia sẻ về những khó khăn đang gặp phải.
Công văn thì 1812 mới cho nhà xe hoạt động lại.
Công ty chúng tôi thì cũng mới hoạt động được chạy cho xe chạy chuyến đầu tiên.
Anh em bây giờ cũng ra đăng tài đây.
Hiện tại là khách khứa thì nó đang còn vắng và hàng hóa nó cũng kém.
Mong muốn của nhà xe thì được bến tạo điều kiện cho anh em.
Được nó đón khách và nhận hàng nó thuận tiện hơn để tạo điều kiện cho doanh nghiệp nó đỡ thua lỗ.
Thật sự bây giờ là.
Khó khăn là hiện tại khách chưa nắm bắt được thông tin để đi lại.
Hiện tại là nhà xe bây giờ cứ đi bù lộ cứ ngày 2-3 triệu.
Hiện tại như thế.
Nhà xe bây giờ là thực hiện 5K.
Có khẩu trang với tất cả các xịt khuẩn, kê khai y tế.
Với cả bảng điện tử công khai trên tuyến.
Để giải quyết những khó khăn đang tồn tại của các doanh nghiệp vận tải hành khách.
Mới đây, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã kiến nghị thành phố.
Các giải pháp tháo gỡ cho doanh nghiệp.
Trong đó có đề ra giải pháp cụ thể như giảm phí dịch vụ bến bãi.
Tạo điều kiện cho doanh nghiệp hoạt động để hoạt động vận tải hành khách.
Dần trở lại trạng thái ổn định.
Bên cạnh đó, theo đánh giá của người dân và các doanh nghiệp vận tải.
Các quy định của Bộ Giao thông Vận tải, của Bộ Y tế đã khá rõ ràng và dễ hiểu.
Nhưng đến nay, lượng người sử dụng xe khách vẫn chưa đông.
Cái tình hình dịch bệnh hiện nay thì chúng ta cũng xác định phải sống chung với dịch.
Chứ còn bây giờ bảo là hết hẳn.
Thì chắc rất là khó.
Tuy nhiên, cái việc mở ra các tuyến vận tải khách liên tỉnh.
Cũng tạo điều kiện cho các hoạt động xã hội chung.
Cũng như là cái nhu cầu đi lại của hành khách.
Vừa đi thăm thân cũng như đi làm ăn.
Do đó thì hành khách cũng phải xác định trong cái việc không được chủ quan.
Trong cái việc công tác phòng chống.
Thực hiện nghiêm túc cái 5K của Bộ Y tế.
Và đến nơi công cộng thì phải đeo khẩu trang.
Khai báo.
Thực hiện cái việc khai báo y tế khi mà đến bến xe cũng như đi trên các cái phương tiện.
Các chuyên gia vận tải cho rằng, vận tải hành khách trên địa bàn thành phố Hà Nội cũng như cả nước.
Sẽ còn gặp khó khăn thêm một thời gian nữa.
Khi nào các cơ quan, nhà máy, trường học, cơ sở kinh doanh hoạt động lại bình thường mới có thể khởi sắc.
Nhất là khi vẫn còn một số địa phương chưa thống nhất về cách kiểm soát.
Quản lý, tổ chức vận tải hành khách.
Gây khó khăn cho người dân và doanh nghiệp.
Tác động tiêu cực đến Đảng.
Phục hồi của ngành vận tải cũng như cả nền kinh tế.